Ngày 18 tháng 6, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng tổ chức lễ công bố thị xã Ngã Năm hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2000.
Đây là đơn vị cấp huyện đầu tiên của tỉnh Sóc Trăng được Thủ tướng Chính phủ công nhận hoàn thành chương trình quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Qua 10 năm triển khai xây dựng nông thôn mới, thị xã Ngã Năm đã huy động nguồn lực trên 2.140 tỷ đồng đầu tư hoàn thiện hạ tầng kinh tế.
Xã hội khang trang, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội nông thôn được giữ vững ổn định.
Cuối năm 2019, thị xã có 5 trên 5 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Hiện tỷ lệ hộ nghèo của địa phương này chỉ còn hơn 4%, riêng tỷ lệ hộ nghèo ở các xã còn 3,95%, giảm trên 20% so với năm 2011.
Thu nhập bình quân đầu người đạt hơn 47 triệu đồng, tăng gấp 2, 3 lần so với năm 2009.
Thị xã đang phấn đấu đến năm 2025 có 5 trên 5 xã đạt nông thôn mới nâng cao, xã nông thôn mới kiểu mẫu.